Thuế tài sản là sắc thuế thay thế thuế sử dụng đất nông nghiệp và thuế sử dụng đất phi nông nghiệp.
Mở rộng và bao quát bổ sung thêm một số đối tượng là tài sản khác không phải là đất.
Với vai trò là bộ chủ quản xây dựng luật, Bộ Tài chính hoan nghênh và tiếp thu các ý kiến tham gia góp ý về dự án luật thuế tài sản.
Những góp ý đa chiều với sắc thuế này sẽ góp phần hoàn thiện để luật có tính thực tiễn cao khi đi vào cuộc sống.
Hiện nay đang có một số thuế phí lệ phí liên quan đến tài sản như thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Thuế chuyển quyền sử dụng đất, lệ phí trước bạ, tiền thuê đất và tiền bán nhà thuộc sở hữu nhà nước.
Những chính sách này được ban hành vào những năm đầu thập niên 90.
Đến nay đã bộc lộ hạn chế không còn phù hợp khi nền kinh tế chuyển sang cơ chế thị trường.
Do vậy, nhiều ý kiến cho rằng cần thiết thực nghiên cứu xây dựng luật thuế tài sản để phù hợp với yêu cầu.
Đòi hỏi của nền kinh tế, xã hội của đất nước.
đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng của Việt Nam. Ở Việt Nam đúng là chưa có thuế tài sản. Chúng ta có thuế đó là thuế xuống đất phi nông nghiệp, rồi thuế xuống đất nông nghiệp, và khi mà được chuyển, được xác lập cái quyền sở hữu thì chúng ta có lệ phí trước bạ đối với là nhà cửa đất đai, rồi tàu thuyền, rồi du thuyền, rồi ô tô vân vân, chứ còn thuế tài sản chưa có. Vì vậy cho nên việc nghiên cứu luật thuế tài sản.
Để thông qua đó nó có tác dụng là kiểm soát cả cái thu nhập về kiểm soát cả tài sản.
Rồi cái kiểm soát quản lý bất động sản vân.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cũng xu hướng với cái xu thế chung của cái cải cách thuế của Việt Nam.
Và đồng thời nó cũng phù hợp với thông lệ quốc tế về loại thuế này.
Mục tiêu của dự án luật thuế tài sản là tăng cường quản lý về tài sản.
Nâng cao hiệu quả sử dụng nhà và đất, hạn chế việc sử dụng lãng phí tài sản.
Tài nguyên là đất đai và công sản.
Đảm bảo sự minh bạch trong quản lý, sử dụng tài sản.
Như vậy sẽ góp phần quan trọng vào công tác phòng ngừa, phòng chống tham nhũng.
Cuối cùng, nếu dự án luật được thông qua.
Sẽ là cơ sở để mở rộng nguồn thu cho ngân sách nhà nước và đảm bảo cơ cấu lại nguồn thu.
Tuy nhiên, trong quá trình cải cách.
Cần cân nhắc về đối tượng chịu thuế và mức thuế suất, tạo được sự đồng thuận từ phía người dân.

do vậy theo các chuyên gia
ngay khi công bố nghiên cứu xây dựng luật đã nhận được sự phản hồi mạnh mẽ từ dư luận là điều không khó hiểu
Thuế tài sản mang tính chất điều tiết, là một loại thuế trực thu, đánh vào đối tượng trực tiếp sử dụng tài sản. Do vậy, theo các chuyên gia, ngay khi công bố nghiên cứu xây dựng luật đã nhận.
Được sự phản hồi mạnh mẽ từ dư luận là điều không khó hiểu. Hiện luật đang trong quy trình nghiên cứu xây dựng nên các ý kiến đóng góp là rất quan trọng.
Trong thời gian vừa qua thì dư luận có rất nhiều ý kiến trái chiều liên quan đến cái dự thảo xin ý kiến của Bộ Tài chính về cái luật thuế tài sản.
Chúng tôi rất là hoan nghênh và lắng nghe, tiếp thu đầy đủ ý kiến của các chuyên gia.
Các nhà khoa học rồi nhân dân trong cả nước tham gia góp ý về cái dự thảo luật này.
Và đây là một cái bước để chúng tôi tiếp tục tiếp thu hoàn chỉnh.
Để hoàn thiện cái hồ sơ để đăng ký báo cáo với Chính phủ.
Nếu được Chính phủ thông qua để đăng ký với Quốc hội để xây dựng, để đưa vào cái chương trình xây dựng pháp luật của Quốc hội trong cái nhiệm kỳ này.
Thuế tài sản ở nhiều nước được xem là nguồn thu quan trọng trong ngân sách.
Một số nước đã áp dụng từ lâu.
Tuy vậy, khi áp dụng luật thuế này vào Việt Nam trong bối cảnh hiện nay.
Các chuyên gia cho rằng cần cân nhắc thận trọng về đối tượng đánh thuế và mức thuế suất phù hợp.
Với tinh thần lắng nghe ý kiến của Bộ chủ quản xây dựng luật.
Sẽ góp phần hoàn thiện luật có tính thực tiễn với Việt Nam và phù hợp với thông lệ quốc tế.